Mưa lũ những ngày qua đã gây ngập và cô lập nhiều bệnh viện tại Quảng Bình.
Điều này đang gây khó khăn không nhỏ cho công tác khám chữa bệnh và điều trị cho các bệnh nhân ở thời điểm này.
Cũng như đáp ứng được công tác khám chữa, kiểm soát bệnh dịch sau mưa lũ.
Điều trị cho những bệnh nhân trong điều kiện bình thường đã vất vả.
Nhưng với những bệnh viện trong vùng tâm lũ như Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy, công việc này còn trở nên khó khăn hơn nhiều lần.
Tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, 2 ngày nay trời đã có nắng to, nước đã rút gần hết.
Các y bác sĩ điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa huyện Lệ Thủy đang khẩn trương dọn dẹp vệ sinh bùn đất.
Chuẩn bị sẵn sàng để đón các bệnh nhân quay trở lại bệnh viện. Trong quá trình lụt thì bởi vì năm nay lụt rất to, cho nên nó ngập hết các cái sàn của tầng 1, tất cả các cái loại máy móc, trang thiết bị thì nó bị ngập và nó hư hỏng rất nặng. Tổng thiệt hại khoảng cỡ trong tầm khoảng 15 tỷ. Còn sau khi lụt thì chúng tôi là triển khai khắc phục, làm vệ sinh môi trường và là xử lý các cái phòng điều trị, và hiện tại thì chúng tôi đang cần thu dung bệnh nhân.
Tuy nước lũ đã đi qua, nhưng khó khăn lúc này mới chỉ bắt đầu với đội ngũ cán bộ ở đây.
Tầng 1 của bệnh viện lúc đỉnh điểm.
Bị nước ngập tới gần 2 mét, khiến máy giặt, máy phát điện, máy nước, hệ thống xử lý chất thải.
Cùng nhiều trang thiết bị y tế khác gần như bị hỏng hoàn toàn.

tầng một của bệnh viện lúc điện bị nước ngập tới gần hai mét khiến máy giặt máy nước hệ thống xử lý chất thải
Phụ đang nằm ở đây, họ đã lập ra một kỳ tích cho riêng mình. Điện nước khổ lắm, lên đấy được sinh bên sáng xong, mổ bên sáng xong là bắt đầu đến đêm khoảng chưa được.
tầng hai của bệnh viện lúc điện bị nước ngập tới gần hai mét khiến máy giặt máy nước hệ thống xử lý chất thải
Nước nôi như rửa thì điện đó mà không có thì cũng phải thông cảm thôi chứ mình răng.
Trong 3 ngày bị cô lập hoàn toàn, bệnh viện đã thực hiện thành công 3 ca mổ.
Hiện nay nhiều khu vực tại bệnh viện vẫn chưa có điện và nước.
Nước sinh hoạt phải vận chuyển từ nơi khác đến, trang thiết bị y tế hư hại.
Việc đưa bệnh nhân chuyển tuyến lại rất khó khăn.
Nhưng gần 200 bệnh nhân vẫn đang được chăm sóc và điều trị chú đáo.
Không còn những khuôn mặt căng thẳng, lo âu.
Tiếng cười đã bắt đầu quay trở lại tại các phòng bệnh.